Với chủ đề ứng dụng công nghệ và vật liệu nano, Hội nghị thường niên khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra trong 2 ngày 17 và 18 tháng 11 đã thu hút nhiều sự quan tâm của các nhà khoa học trong và ngoài nước, đóng góp nhiều ý kiến về vai trò công nghệ nano trong phát triển kinh tế trên nền tảng công nghệ cao.
Với sự tham gia của hơn 200 đại biểu là các nhà khoa học trong nước và đến từ các nước Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, hội nghị lần này đem lại một góc nhìn toàn diện về xu hướng nghiên cứu, phát triển của công nghệ nano trên thế giới và cơ hội phát triển công nghệ nano tại Việt Nam, cụ thể trong các lĩnh vực nano trong điện tử và thiết bị, nano tổng hợp và các ứng dụng, công nghệ nano trong sinh học.
Mục tiêu của hội nghị thường niên là tạo sự kết nối giữa các chuyên gia khoa học và công nghệ.
Doanh nghiệp và các nhà đầu tư, tăng cường hợp tác nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ và thương mại hóa sản phẩm lĩnh vực công nghệ cao, cũng như phát triển chuỗi cung ứng nội địa.
Hội nghị mở ra nhiều cơ hội để thành phố Hồ Chí Minh tiếp cận công nghệ, chuyển giao, ứng dụng và phát triển công nghệ nano rộng rãi, thiết thực góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống và bảo vệ môi trường.
Theo lãnh đạo thành phố, từ hội nghị cần đề ra những giải pháp khả thi, có khả năng ứng dụng nhanh công nghệ nano vào thực tiễn để tính toán, hoạch định những chủ trương phát triển của công nghệ cao cho thành phố trong những năm sắp tới.